Theo quy định của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 quốc gia, những trường hợp thực hiện cách ly y tế 14 ngày.
Và có kết quả xét nghiệm hai lần âm tính với COVID-19 thì sẽ được trở về với gia đình.
Tuy nhiên, tại tỉnh Lào Cai do thiếu hóa chất xét nghiệm nên nhiều công dân phải tiếp tục gia hạn.
Một cách bất đắc dĩ về thời gian cách ly y tế.
Trở về từ Trung Quốc và được đưa về khu cách ly tại trường quân sự tỉnh Lào Cai vào ngày 28 tháng 4.
Đến nay đã quá thời gian cách ly 14 ngày theo quy định.
Tuy nhiên, chị Nguyễn Thị An vẫn chưa thể trở về với gia đình vì được thông báo thiếu hóa chất làm xét nghiệm.
Nên phải tiếp tục gia hạn cách ly.
Tôi về đây cách ly từ hôm 28 tháng 4 đấy, đến bây giờ là hết thời hạn cách ly rồi.
Chỉ thấy các bác sĩ nói là chưa có hóa chất để xét nghiệm.
Do thiếu hóa chất làm xét nghiệm, tại cơ sở cách ly tập trung số 1 trường quân sự tỉnh Lào Cai.
Hiện đang có 656, trong đó 754 công dân.
Được cách ly tập trung từ ngày 30 tháng 4 đến nay, chưa được lấy mẫu xét nghiệm lần một.
Và toàn bộ số công dân này chưa ai được lấy mẫu xét nghiệm lần hai.
Trong đó có hơn 100 công dân đã đủ thời gian cách ly 14 ngày.
Rồi, đây là ngày 24 tháng 4.
Bây giờ có về đây là được, hôm nay là ngày 12 tháng 5 rồi.
Thì đó tôi đã vào đây có 3 ngày.
Tôi mong là sẽ được về với gia đình và về cấy vì bây giờ đã mất mùa.
Hiện nay là số còn lại là chưa được lấy mẫu xét nghiệm lần 2 là khoảng gần 120 người.
Thế thì trong cái thời gian ở thêm ngoài thời gian 14 ngày đó.
Thì cơ bản là tâm lý tư tưởng bà con nhân dân.
Thì cũng xác định rằng là cái việc kéo dài thời gian cách ly.
Để bảo đảm tốt cái sức khỏe cho bản thân, gia đình cũng như là cộng đồng.
Xong thì cũng một số còn băn khoăn.
Do dự vì thời gian cách ly cũng dài.
Để tạo điều kiện cho người dân, tỉnh Lào Cai cũng đã hỗ trợ trong thời gian gia hạn cách ly y tế.
Các công dân vẫn được hưởng chế độ ăn ở đầy đủ, bảo đảm các điều kiện sinh hoạt.
Các lực lượng làm việc tại đây vẫn thường xuyên động viên, tuyên truyền.
Để người dân hiểu và yên tâm tiếp tục cách ly theo quy định.